Sở Giao thông Vận tải Khánh Hòa cho phép các doanh nghiệp có xe chạy tuyến cố định liên tỉnh.
Và xe vận tải hành khách theo hợp đồng, xe du lịch được phép hoạt động trở lại.
Với công suất từ 30 đến 50% so với biểu đồ khai thác tuyến đến các tỉnh theo từng nhóm nguy cơ.
Mỗi chuyến xe chỉ được chở tối đa 50% số khách so với thiết kế của xe.
Và phải tuân thủ các quy định kiểm tra y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các nhà xe gửi danh sách xe hoạt động.
Trên từng tuyến, từng ngày, biển số xe, giờ xuất bến, hành trình chạy xe.
Theo từng nhóm tỉnh nguy cơ và gửi về Sở Giao thông Vận tải.
Đối với các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách tuyến cố định.
Đơn vị vận chuyển khách du lịch phải tăng cường công tác bảo đảm điều kiện.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo quy định.